Nên chưa được pháp luật công nhận là vợ chồng.
Theo quy định tại điều 14 Luật Hôn nhân gia đình.
Thì nam nữ đủ điều kiện kết hôn theo quy định của luật này.
Chung sống với nhau như vợ chồng mà không đăng ký kết hôn.
Thì không làm phát sinh quyền, nghĩa vụ giữa vợ và chồng.
Quyền, nghĩa vụ đối với con, tài sản, nghĩa vụ và hợp đồng.
Giữa các bên được giải quyết theo quy định tại Điều 15, 16 Luật Hôn nhân gia đình.
Theo quy định tại điều 15 Luật Hôn nhân gia đình.
Thì quyền nghĩa vụ giữa nam nữ chung sống với nhau như vợ chồng.
Và con được giải quyết theo quy định của luật này.
Về quyền và nghĩa vụ của cha mẹ với con.
Theo khoản 2, khoản 3, điều 81 Luật Hôn nhân và Gia đình.
Năm 2014 quy định như sau.
Vợ chồng thỏa thuận về người trực tiếp nuôi con.
Nghĩa vụ, quyền của mỗi bên sau khi ly hôn đối với con.
Trường hợp không thỏa thuận được.
Thì tòa án quyết định giao con cho một bên trực tiếp nuôi.
Căn cứ vào quyền lợi về mọi mặt của con.
Nếu con từ đủ 7 tuổi trở lên.
Thì phải xét nguyện vọng của con.
Con dưới 36 tháng tuổi được giao cho mẹ trực tiếp nuôi.
Trừ trường hợp người mẹ không đủ điều kiện.
Trực tiếp trông nom, chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con.
Hoặc cha mẹ có thỏa thuận khác.
Phù hợp với lợi ích của con.
Như vậy, con bạn hiện tại 3 tháng tuổi.
Nên bạn có thể làm đơn lên tòa án.
Để hủy việc kết hôn trái pháp luật.
Và giành quyền trực tiếp nuôi con.
Tuy nhiên, hiện tại bạn không có công việc ổn định.
Nên muốn giành quyền trực tiếp nuôi con.
Bạn cần phải đưa ra các lập luận.
Chứng minh bạn có đủ điều kiện tốt nhất.
Về mọi mặt chăm sóc con.
Bao gồm trông nom, chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục con.
Thưa luật sư.
Khán giả Đào Quốc Tuấn ở Hải Phòng hỏi.
Tôi năm nay 27 tuổi, chưa lập gia đình.
Tôi muốn hỏi là nếu tôi chưa có vợ.
Nhưng muốn thuê người khác mang thai hộ cho mình.
Nghĩa là hợp đồng mang thai hộ.
Với một phụ nữ khác trên 18 tuổi.
Giao cấu và sinh sản.
Thì có bị vi phạm pháp luật không?
Tại điều 90.
luật hôn nhân và gia đình năm hai nghìn mười bốn
Cụ thể điều kiện mang thai hộ.
Vì mục đích nhân đạo là.
Việc mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Phải được thực hiện trên cơ sở tự nguyện của các bên.
Và được lập thành văn bản.
Vợ chồng có quyền nhờ người mang thai hộ.
Khi có đủ các điều kiện sau đây.
Có xác nhận của tổ chức y tế.
Có thẩm quyền về việc người vợ không thể mang thai.
Và sinh con.
Cả khi áp dụng kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Vợ chồng đang không có con chung.
Đã được tư vấn về y tế.
Pháp lý, tâm lý.
Người được nhờ mang thai hộ.
Phải có đủ các điều kiện sau đây.
Là người thân thích cùng hàng của bên vợ.
Hoặc bên chồng.
Nhờ mang thay hộ.
Đã từng sinh con và chỉ được mang thai hộ một lần.
Ở độ tuổi phù hợp.
Và có xác nhận của tổ chức y tế.
Có thẩm quyền về khả năng mang thai hộ.
Trường hợp người phụ nữ mang thai hộ.
Đã có chồng thì phải có sự đồng ý.
Bằng văn bản của người chồng.
Đã được tư vấn về y tế.
Pháp lý tâm lý.
Việc mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Không được trái với quy định của pháp luật.
Về sinh con bằng kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Như vậy, trường hợp của bạn.
Không phải là mang thai hộ.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Việc bạn ký hợp đồng nhờ người khác mang thai hộ.
Là vi phạm pháp luật về dân sự.
Về nguyên tắc, hợp đồng này bị vô hiệu.
Do vi phạm đạo đức xã hội.
Mặc dù hiện nay pháp luật chưa có chế tài cụ thể.
Đối với cá nhân nhờ người khác mang thai hộ.
Trái với quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, nếu bạn thực hiện giao dịch này.
Bạn hoàn toàn có thể chịu rủi ro về mặt pháp luật.
Ví dụ, người phụ nữ kia đã nhận tiền.
Nhưng sau đó lại không chịu có hành vi quan hệ tình dục với bạn.
Nếu bạn cưỡng ép người đó.
Bạn có thể sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự với hành vi trên.
Xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân.
Nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày.
Mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đây là clip được người dân ghi lại.
Cảnh một người phụ nữ vừa điều khiển xe máy.
Vừa vắt chéo chân.
Lạng lách đánh võng trên đường Giải Phóng, Hà Nội.
Hành động của nữ tài xế này không chỉ gây nguy hiểm tới bản thân.
mà còn ảnh hưởng tới những người tham gia giao thông khác

các quán chức năng nhanh chóng sắc mình
Và có biện pháp xử lý nghiêm trường hợp trên theo đúng quy định.
Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình nhận được phản ánh.
Của người dân về tình trạng ô tô và xe tải.
Bất chấp nguy hiểm, chạy ngược chiều và đi lùi.
Trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn qua Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc.
Đề nghị cơ quan chức năng nhanh chóng xác minh.
Và có biện pháp xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục Hộp thư truyền hình.
Của truyền hình nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.